Thưa quý vị, theo quy định của luật nhà ở, chung cư được xây dựng với hai hạng mục là chung cư để ở và chung cư hỗn hợp vừa để ở vừa kinh doanh.
Tuy nhiên, hiện nay có rất nhiều trường hợp người dân sử dụng chung cư để ở nhưng vào những mục đích khác như là mở văn phòng kinh doanh, dịch vụ.
Thậm chí một số đối tượng còn sử dụng vào mục đích xấu, gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Vậy sử dụng trung cư sai mục đích bị xử lý như thế nào?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi chương trình An ninh với cuộc sống ngày hôm nay.
Trong vòng 10 năm trở lại đây, chung cư tại Việt Nam phát triển rất mạnh.
Các khu chung cư được xây dựng với đủ các phân khúc, từ bình dân cho đến cao cấp, phù hợp với kinh tế của các tầng lớp nhân dân.
Các khu trung cư được xây dựng với mục đích chỉ để ở hoặc vừa để ở vừa kinh doanh.
Những tòa nhà được xây dựng với mục đích hỗn hợp thì khu vực kinh doanh và ở được thiết kế riêng.
Trong đó, không gian sử dụng vào mục đích thương mại thường ở các tầng dưới.
Tuy nhiên hiện nay có rất nhiều người dân sử dụng căn hộ để ở sai mục đích.
Thay vì chỉ để ở như quy định, thì cư dân đã sử dụng căn hộ vừa để ở, vừa kết hợp kinh doanh.
Thậm chí biến căn hộ thành các văn phòng, công ty, mở tiệm spa, homestay hay thậm chí làm kho bán hàng online cho đến trông giữ trẻ như thế này.
Không biết có bao nhiêu cư dân nắm rõ quy định sử dụng chung cư.
Trong khi đó, có khá nhiều người cho rằng mình mua hoặc thuê căn hộ rồi.
Thì để ở hay kinh doanh đều được.
Trước giờ thì tôi vẫn thuê chung cư để vừa ở vừa làm spa, làm đẹp các thứ ở tại nhà.
Thì tôi nghĩ đơn giản là bây giờ bạn hỏi thì tôi mới biết là nó là vi phạm hay là hay không.
Vi phạm thì tôi cũng chưa biết được chắc chắn là nó có vi phạm hay không.
Nhưng mà từ trước đến nay thì tôi thường xuyên thuê các chung cư cao tầng ấy.
Thì tôi vừa ở vừa làm tiệm làm đẹp luôn ở tại đấy.
Thì tôi thấy cũng thấy tiện với cả khu các chung cư cao tầng như thế.
Thì thông thường có rất là nhiều.
Cư dân thường sinh sống ở đấy.
Thì nó cũng tiện cho việc kinh doanh thì tôi thuê tôi làm spa và ở luôn thôi.
Ngoài ra, một số đối tượng còn sử dụng căn hộ để ở và mục đích bất minh, vi phạm pháp luật.
Vào cuối tháng 5 năm 2022, Phòng Cảnh sát điều tra về tội phạm ma túy, Công an tỉnh Bình Định.
Đã bắt giữ nhóm đối tượng mua bán trái phép chất ma túy.
Tại một trung cư thuộc phường Nhân Bình, thành phố Quy Nhơn.
Đối tượng cầm đầu đã thuê căn hộ.
Tại tầng 8 của trung cư để làm nơi mua bán ma túy cho các con nghiện.
Cũng thuê căn hộ để sử dụng ma túy.
Nhóm thanh niên này đã bị đội cảnh sát điều tra tội phạm ma túy.
Quận Thanh Xuân, công an thành phố Hà Nội phát hiện đang sử dụng ma túy trái phép.
Trong căn hộ 1704 thuộc khu trung cư trên đường Lê Văn Lương, phường Nhân Chính, quận Thanh Xuân, Hà Nội. Tháng 8 năm
2022, quá trình kiểm tra đột xuất.
Lực lượng quản lý thị trường Hà Nội phát hiện.
Kho thuốc tây không rõ nguồn gốc xuất xứ tại một căn hộ trên tầng 18 tòa nhà Hà Nội Center Point, đường Lê Văn Lương, Thanh Xuân, Hà Nội.
Rõ ràng ở đây cái phân khúc mà văn phòng giá thấp hoặc là những cái siêu nhỏ là chúng ta chưa thỏa mãn được cho nên yếu tố.
Hai nữa là những cái khu chung cư hiện nay là người ta dùng vào cái mục đích khác.
Chẳng làm kho hoặc là kho chứa chẳng hạn.
Thì rõ ràng ở đây thì về mặt nguyên tắc thì chúng ta không cho phép.
Nhưng mà tuy nhiên.
Thì có thể nói là nhiều nhà đầu tư người ta đầu tư những cái chung cư để người ta làm những kho tàng hoặc là những cái kho vật liệu.
Thì đây cũng là những cái mà tôi cho là bất cập.
Tại vì là liên quan đến nhà ở, liên quan đến tính mạng con người là rất là quan trọng.
Về mặt chủ quan, rõ ràng là các cơ quan quản lý nhà nước chúng ta chưa làm chặt chẽ.
Chưa giám sát chặt chẽ cho nên dẫn đến cái hiện tượng hiện nay là.
Cái việc mà tràn lan cái việc văn phòng ở các chung cư hoặc là kho tàng các chung cư là rất bình thường.
Thậm chí làm những cái việc.
Phi pháp cũng có.
Đối với hành vi sử dụng trung cư sai mục đích.
Người vi phạm có thể bị xử phạt hành chính từ 20 đến 80 triệu đồng.
Và phải thực hiện các biện pháp khắc phục hậu quả theo quy định.
Tại Điều 70, Mục 3, Chương 4, Nghị định 16/2022 của Chính phủ.
Những trường hợp người sử dụng căn hộ tàng trữ chất cấm, hàng lậu.
Ngoài xử phạt hành chính, có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Thực tế để xác định được các sai phạm tại căn hộ trung cư là không dễ.
Thẩm quyền xử phạt theo Nghị định 16 này.
Thì phải với cái mức xử phạt dưới 20 triệu thì Ủy ban nhân dân xã.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã phường được là người ra quyết định xử phạt.
Còn từ 20 triệu đồng trở lên thì phải chủ tịch Ủy ban nhân dân quận huyện và cấp tỉnh.
Tôi lấy ví dụ như cái mức xử phạt của cái khoản 1 điều 70 này là từ 20 đến 40 triệu.
Thì chủ tịch Ủy ban nhân dân quận huyện mới là được người ra chế tài xử phạt.
Tuy nhiên cái hành vi đấy như tôi vừa nói, hành vi phát hiện được ra.
Và đương nhiên dấu hiệu vi phạm đó, ai là người phát hiện?
Thì ở đây nếu có là ban quản lý tòa nhà.
Tuy nhiên lên ban quản lý tòa nhà thì thẩm quyền cũng chỉ là người phát hiện thôi.
Hoặc là cơ quan thanh tra, nhưng mà cơ quan thanh tra vào một khu chung cư để mà thanh tra là tìm ra những người phát hiện đó là cực kỳ khó.
Còn khi phát hiện được ra rồi thì như tôi vừa nói.
Có những cái tình huống nó trộn lẫn mà mình không phân biệt.
Cho nên trong trường hợp này.
Mặc dù nghị định ban hành.
Tôi cho rằng là khó thi hành. Thưa quý vị, theo luật xây dựng, công trình xây dựng dùng cho mục đích gì sẽ có các tiêu chí thiết kế tương ứng.
Việc sử dụng chuyển hóa trung cư sang mục đích khác gây nguy hiểm về điện, về môi trường, về hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Từ đó ảnh hưởng trực tiếp đến cuộc sống cư dân tại trung cư.
Để đảm bảo an toàn tính mạng và tài sản của cư dân, cần áp dụng chặt chẽ luật nhà ở và các văn bản hướng dẫn vào thực tiễn.
Theo ý kiến của các chuyên gia, để cư dân sử dụng trung cư đúng mục đích.
Cần tuyên truyền, phổ biến kiến thức pháp luật về nhà ở, xây dựng và các văn bản hướng dẫn thi hành tại các trung cư.
Tăng cường hiệu lực quản lý nhà nước đối với công tác quản lý, vận hành, sử dụng trung cư.
Rõ ràng là chúng ta kể hai mặt về cơ chế chính sách thì chúng ta tháo gỡ về mặt cơ chế chính sách để làm sao tạo điều kiện các doanh nghiệp.
Tiếp cận được với những cái văn phòng giá rẻ.
Nhưng đồng thời cũng lại tạo điều kiện cho các doanh nghiệp xây dựng các cái khu gọi là văn phòng giá rẻ.
Như thế nào đó thì chúng ta phải có cơ chế chính sách để khuyến khích nhiều doanh nghiệp tham gia vào cái lĩnh vực này.
Tại vì trong tương lai chúng ta thấy là cái sự phát triển doanh nghiệp nó rất là nhanh.
Mà có thể nói là ngày một lớn lên.
Thế thì rõ ràng cái nhu cầu văn phòng nó rất lớn.
Thì hiện nay thì như chúng ta được biết thì văn phòng hạng A, hạng B thì chủ yếu là nước ngoài và các tập đoàn lớn thôi.
Còn doanh nghiệp nhỏ thì rất khó tiếp cận.
Bởi vì cái giá thành nó cao hay là diện tích nó không có diện tích nhỏ.
Thì đây cũng là những cái mà tôi cho là chúng ta cơ chế chính sách cần phải đi trước một bước.
Chúng ta nên nâng lên cái nghị định hướng dẫn quản lý nhà chung cư.
Và trao cái quyền đó cho ban quản lý tòa nhà.
Tuy nhiên, ban quản lý tòa nhà có quyền trình báo, khai báo và phối kết hợp.
Với cơ quan có thẩm quyền ra quyết định xử phạt. Thì.
Thì mới quản lý tốt được những cái hành vi vi phạm.
Hơn hết vẫn là ý thức sử dụng căn hộ của cư dân tại các trung cư.
Có tinh thần thượng tôn pháp luật, nắm rõ và thực hiện đúng quy định về luật nhà ở.
Đối với trung cư để ở, chủ căn hộ nếu không ở thì cũng chỉ được phép cho người khác thuê với mục đích để ở.
Chương trình An ninh với cuộc sống ngày hôm nay xin được khép lại tại đây.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt quý vị.